Ngày mai, thứ hai, ngày 21 tháng 10, Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 8 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Theo dự kiến chương trình, từ 7 giờ 15, các vị đại biểu Quốc hội đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ 8 giờ, Quốc hội họp phiên trù bị để thảo luận và biểu quyết thông qua chương trình kỳ họp thứ 8.
Đúng 9 giờ, Quốc hội họp phiên khai mạc tại hội trường Diên Hồng nhà Quốc hội.
Trong thời gian qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, các đoàn đại biểu Quốc hội.
Các vị đại biểu Quốc hội và các cơ quan, tổ chức, cá nhân hữu quan đã khẩn trương chuẩn bị các nội dung trình Quốc hội.
Tổ chức tiếp xúc, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cử tri để phản ánh với Quốc hội tại kỳ họp.
Phiên khai mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 được Đài Tiếng nói Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam.
Truyền hình Quốc hội Việt Nam phát thanh và truyền hình trực tiếp để cử tri và nhân dân cả nước cùng theo dõi.